Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp Phạm Thái Mai Hương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan an điều tra xác định thời gian qua, đi đâu Hương cũng tự giới thiệu mình là cán bộ công tác tại Thanh tra Chính phủ.
Có quan hệ quen biết nhiều cơ quan trung ương và công an, có thể can thiệp được các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót, sau đó Hương chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, Hương đã chiếm đoạt của nhóm bạn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước và của một bị hại trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi ai là nạn nhân của Phạm Thái Mai Hương hãy đến phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 hoặc liên hệ Thiếu tá Phan Văn Tứ, Phó đội trưởng đội trọng án.
Số điện thoại 0979 123 319 để tố cáo, cung cấp thêm thông tin để điều tra xử lý.
Đối tượng Trần Thị Ngọc Thắm, chú tỉnh Bến Tre, vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương tạm giữ về hành vi chiếm đoạt trẻ em dưới 16 tuổi.
Theo điều tra ban đầu, Thắm nhiều lần mang thai nhưng đều bị sẩy.
Do không muốn người nhà phát hiện nên đến ngày 4 tháng 11, Thắm đến khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Để đăng ký sinh và nảy sinh ý định chiếm đoạt trẻ sơ sinh của người khác.
Đến khoảng 17 h 35 phút ngày bốn tháng 11, Thắm lấy áo khoác blue.
Giả danh cán bộ y tế vào phòng của một gia đình mới sinh con, nói dối là đưa bé sơ sinh đi trích ngừa.
Sau đó Thắm đưa bé gái ra khỏi bệnh viện và đưa về nhà trọ của Thắm ở xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Sau khi nhận được thông tin, công an tỉnh phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Sở Y tế tỉnh Bình Dương để điều tra vụ việc.
Đến khoảng 22 h ngày 4 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh và công an thành phố Thủ Dầu Một đã truy xét tìm được em bé cùng Thắm tại nhà trọ cách bệnh viện khoảng hơn 40 km.
Hiện sức khỏe của bé ổn định và đã được trao lại cho gia đình chăm sóc.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tổ công tác phát hiện có 5 nam thanh niên đi trên 3 xe mô tô, biển số che bằng khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm đi qua.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng các đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Sau đó các đối tượng trên quay lại dừng xe bên chiều đường đối diện tổ công tác đang làm nhiệm vụ, rồi dùng ba vỏ chai bia ném vào vị trí tổ công tác rồi bỏ chạy, khiến một thành viên trong tổ công tác bị thương.
Kết quả điều tra xác định nhóm thanh niên trên gồm Nguyễn Hoàng Bảo, Hoàng Tiến Trung.
Phan Văn Hiếu, Lê Mạnh Linh và Trần Công Minh, cả năm đều chưa có giấy phép lái xe.
Đối tượng Trần Thị Ngọc Thắm trú tại tỉnh Bến Tre vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một của tỉnh Bình Dương tạm giữ về hành vi chiếm đoạt trẻ em dưới 16 tuổi.
Theo điều tra ban đầu, Thắm nhiều lần mang thai nhưng đều bị sảy.
Do không muốn người nhà phát hiện nên đến ngày 4 tháng 11, Thắm đến khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương để đăng ký sinh.
Và nảy sinh ý định chiếm đoạt trẻ sơ sinh.
Của người khác. Đến khoảng 17 h 35 phút ngày 4 tháng 11, Thắm lấy áo khoác blue giả danh cán bộ y tế vào phòng của một gia đình mới sinh con.
Nói dối là đưa bé sơ sinh đi chích ngừa.
Sau đó thì Thắm đưa bé gái ra khỏi bệnh viện và đưa về nhà trọ của Thắm ở xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Sau khi nhận được thông tin thì công an tỉnh phối hợp với bệnh viện đa khoa tỉnh, Sở Y tế tỉnh Bình Dương điều tra vụ việc.
Đến khoảng 22 h ngày 4 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương và công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã truy xét tìm được em bé cùng Thắm tại nhà trọ cách bệnh viện khoảng hơn 40 km.
Hiện sức khỏe của bé ổn định và đã được trao lại cho gia đình chăm sóc.
Thời gian vừa qua, các vụ án liên quan đến thị trường chứng khoán có nhiều diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh và tình hình an ninh trật tự.
Từ vụ án thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã chỉ ra được các sơ hở thiếu sót trong quy định của pháp luật.
Về hoạt động chứng khoán và thủ đoạn của các đối tượng phạm tội lợi dụng chiếm đoạt tài sản của nhà đầu tư.
Theo Bộ Công an, có 3 hình thức thao túng mà các đối tượng thường sử dụng.
Thứ nhất, lợi dụng việc mở tài khoản chứng khoán một cách dễ dàng.
Không kiểm soát rồi thuê.
Nhờ người khác đứng tên mở hộ tài khoản để sử dụng mua bán.
Từ đó tạo cung cầu giả, đẩy giá lên cao, bán ra thu lợi bất chính.
Thứ hai, lợi dụng sơ hở trong quá trình kiểm soát vay vốn theo hình thức hợp tác đầu tư.
Lợi dụng công ty chứng khoán và công ty thứ ba để lách luật ký hợp đồng cho khách hàng vay.
Dưới hình thức hợp tác đầu tư góp vốn khác với lãi suất hưởng cố định để thu lợi.
Từ đó các đối tượng có nguồn tiền giao dịch, mua bán, đẩy giá, thao túng mã chứng khoán để thu lợi bất chính.
Thứ ba, sử dụng thủ đoạn tinh vi bằng các thủ thuật nghiệp vụ kế toán và tài chính.
Để biến một doanh nghiệp có thể tự tăng vốn mà không cần cổ đông phải góp thêm.
Nhằm nâng khống vốn điều lệ để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, thu lợi bất chính.
Nhiều đối tượng còn đứng sau các công ty doanh nghiệp thao túng các hoạt động đấu thầu, đấu giá.
Thao túng thị trường chứng khoán, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước, doanh nghiệp, nhà đầu tư. Luật pháp của các quốc gia trên thế giới thì cũng đã có quy định một cách rất là cụ thể, rõ ràng về cái hành vi thao túng thị trường chứng khoán cũng như là các cái chế tài xử lý các cái hành vi này. Và vì thế cho nên cái việc mà công khai minh bạch cũng như là các cái yêu cầu trên cái thị trường chứng khoán ấy nó tương đối cụ thể.

Hành vi thao túng, lừa đảo trên thị trường chứng khoán.
Mặc dù Bộ Công an đã tập trung phối hợp với các đơn vị có liên quan kiểm tra xác minh làm rõ các đối tượng.
Hành vi có dấu hiệu thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng các hành vi tương tự để xử lý theo quy định của pháp luật.
Góp phần tăng cường hiệu lực công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Bảo đảm thị trường phát triển lành mạnh, minh bạch, an toàn, tạo niềm tin, tâm lý ổn định cho các nhà đầu tư.
Song lợi dụng các kẽ hở của pháp luật, nhiều công ty vẫn với ý đồ xấu.
Đang cố tình thực hiện hành vi vi phạm của mình, hòng chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư.
Chúng ta có thể thấy rằng các đối tượng mà thực hiện việc thao túng thị trường chứng khoán.
Hay việc thực hiện các cái việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua các hợp đồng góp vốn hay là hợp tác đầu tư.
Đều là những người có tầm ảnh hưởng và có vị thế.
Trong xã hội, trong giới kinh doanh, và những người này luôn luôn họ có sự hiểu biết nhất định về pháp luật.
Chính vì hiểu biết pháp luật nên họ tìm những cái cách để lách luật thông qua những cái hợp đồng.
Hợp tác kinh doanh hay thực hiện việc thao túng thị trường chứng khoán.
Bằng việc lập các cái tài khoản thứ ba hoặc lập các cái công ty thứ ba thực hiện.
Làm cái việc trung gian cho việc thực hiện cái việc thao túng thị trường chứng khoán này.
Ngoài cái việc mà chúng ta đưa ra các cái cơ chế quản lý giám sát nó tốt hơn.
Thì cái chế tài chúng ta.
Cũng cần phải nâng lên tương xứng với các cái tội danh.
Để từ đó các cái tội phạm khi mà có cái ý đồ.
Cũng phải nhiều lần suy nghĩ để mà cân đong đo đếm.
Qua công tác điều tra, căn cứ vào nguyên nhân và điều kiện phạm tội.
Bộ Công an kiến nghị các cơ quan tổ chức liên quan.
Cần áp dụng một số biện pháp khắc phục và phòng ngừa như sau.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Kịp thời cung cấp thông tin chính thống, chính xác.
Về chủ trương.
Định hướng điều hành.
và tình hình kinh tế vĩ mô để ổn định tâm lý nhà đầu tư.
Nâng cao nhận thức, hiểu biết và kỹ năng tài chính của nhà đầu tư.
Tăng cường công tác nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là các hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác.
Gây mất an ninh toàn thị trường.
Để ngăn chặn tình trạng tăng vốn ảo.
Các đơn vị chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát các hoạt động liên quan đến vốn điều lệ của doanh nghiệp.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật, quy định cụ thể, rõ ràng về thời hạn.
Hoàn góp vốn của cổ đông đối với trường hợp doanh nghiệp tăng vốn.
Quy định về trách nhiệm, cơ chế kiểm tra giám sát hoạt động của các tổ chức cá nhân.
Sáng nay ngày 5 tháng 11 tại nhà văn hóa phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ban vận động tiếp nhận phân phối nguồn ủng hộ, đóng góp tự nguyện khắc phục hậu quả vụ cháy.
Tại phường Khương Đình tổ chức trao kinh phí hỗ trợ đợt 2 cho các nạn nhân của vụ cháy trung cư mini.
Đợt 2 thực hiện hỗ trợ từ ngày 5 tháng 11 gồm hỗ trợ bổ sung một trường hợp.
Sau khi Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Khương Đình hỗ trợ đợt 1 là 40 triệu đồng.
Hỗ trợ người sống trong tòa nhà 89,6 tỷ đồng, trong đó hỗ trợ chi phí sinh hoạt đảm bảo cuộc sống ổn định.
Cho 88 người còn sống với số tiền 700 triệu đồng một người, tổng là 61,6 tỷ đồng.
Hỗ trợ thờ cúng đối với người tử vong, hỗ trợ cho thân nhân của người tử vong đứng ra thờ cúng cho 56 người.
Với số tiền 500 triệu đồng một người, tổng là 28 tỷ đồng. Bên cạnh đó hỗ trợ 37 nạn nhân bị thương là 15,1 tỷ đồng.
Hỗ trợ một người bị thương nặng hiểm nghèo với số tiền 1 tỷ đồng, hỗ trợ cho đối tượng là trẻ em 19,2 tỷ đồng.
Hỗ trợ tổng số kinh phí hỗ trợ đợt 2 là gần 124 tỷ đồng.
Theo ban vận động, trước đó tại đợt 1, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Và quận Thanh Xuân đã trích từ nguồn ủng hộ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn là hơn 6,1 tỷ đồng để thực hiện hỗ trợ.
Tổng cộng hai đợt hỗ trợ là 130 tỷ đồng.